Cũng tại cuộc họp sáng nay, liên quan đến công văn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Về việc cho tập đoàn Vingroup mượn 5.000 liều vaccine, đại diện Ủy ban Nhân dân tp Hcm xác nhận có thông tin này.
Và khẳng định đây là việc làm cần thiết vì số vaccine này dùng để tiêm cho lực lượng chống dịch.
Trước đó, ngày 23 tháng 7, HCDC có công văn số 3241 về việc cấp cho tập đoàn Vingroup mượn 5.000 liều vaccine.
Ngừa Covid 19 trong đợt 5 để Vingroup tiêm cho nhân viên của tập đoàn.
Trước thông tin này, tại buổi họp báo sáng nay ngày 25 tháng 7, đại diện Ủy ban Nhân dân tp Hcm khẳng định.
Đây là việc làm cần thiết bởi tập đoàn Vingroup đã hỗ trợ rất nhiều cho công tác chống dịch của cả nước.
Cũng như đang hỗ trợ cho thành phố nhiều trang thiết bị y tế và nhân lực.
Sát cái nhu cầu thực tế, thành phố đã giải quyết cho Vin mượn trước để kịp thời thực hiện cái việc tiêm, được thực hiện tiêm bởi bệnh viện Vinmec cho các cái lực lượng này. Thì chúng tôi nghĩ rằng đây là một việc hợp lý, hợp tình.
Nó cũng phục vụ trực tiếp cho cái hoạt động chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nội dung công văn, tập đoàn Vingroup sẽ hoàn trả số vaccine cho HCDC sau khi đơn vị này được phân bổ.
Hiện ngoài việc hỗ trợ về trang thiết bị y tế, Vingroup còn có lực lượng giúp thành phố xét nghiệm PCR.
Với toàn bộ đội ngũ sinh phẩm máy móc.